Công an tỉnh Đồng Nai đang tiến hành xác minh xử lý đối với ba đối tượng.
Có hành vi vận chuyển cát trái phép trên tuyến sông Đồng Nai.
Trước đó, lực lượng công an phát hiện và bắt giữ 3 phương tiện ghe gỗ không có biển số đăng ký.
Đang vận chuyển khoảng 31 mét khối cát không rõ nguồn gốc tại khu vực Vàm Bà Trèo.
Ở địa bàn xã Tam An, huyện Long Thành.
Tại thời điểm kiểm tra, cả ba người điều khiển phương tiện trên chưa xuất trình.
Được các loại giấy tờ liên quan đến phương tiện.
Và các giấy tờ chứng minh nguồn gốc số cát đang vận chuyển.
Phần cuối của bản tin sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Và thông tin này cũng kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Hữu Lợi, sinh năm 1992.
Hộ khẩu thường trú tại số 433/23 Nguyễn Huệ, khóm 4, phường 9.
Thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng này cao 1m66 và có nốt ruồi cách 1 cm dưới trước đầu lông mày phải.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã.
Của công an huyện Mỹ Tú, tỉnh Sóc Trăng là đối tượng Thạch Thanh Sang.
Sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại ấp Mỹ Hòa.
Xã Mỹ Tú, huyện Mỹ Tú, tỉnh Sóc Trăng.
Đối tượng này cao 1m69 và có sẹo chấm cách 3 cm trước đuôi lông mày phải.
Còn về tội chứa chấp hoặc tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Công an thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Lý Thị Thùy Trang, sinh năm 1982.
Hộ khẩu thường trú tại số 897/87/15A Trần Hưng Đạo.
Khóm 1 phường 10 thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng.
Đối tượng này cao 1m55 và có sẹo chấm cách 1 cm.
Dưới sau mép phải.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc 692 321 667, luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.